Từ ngày 13 tháng 10, xe khách liên tỉnh sẽ được chạy thí điểm tối thiểu 5% và tối đa 30% số chuyến trong ngày, hành khách ngồi giãn cách.
Vài giờ sau khi Thủ tướng yêu cầu chậm nhất 3 ngày ban hành quy định mở lại vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ trên toàn quốc.
Tối ngày 10 tháng 10, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể quyết định thí điểm khôi phục xe khách liên tỉnh từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Cụ thể, với hành khách từ địa phương nguy cơ thấp và bình thường đến địa phương có nguy cơ tương đương, hoạt động vận tải được tổ chức bình thường.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến địa phương có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn phải tiêm đầy đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Liều cuối được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh trong 6 tháng, có kết quả xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh âm tính trong 72 giờ.
Trường hợp không đủ điều kiện tiêm chủng theo quy định thì phải có xét nghiệm PCR âm tính hoặc xét nghiệm nhanh âm tính.
Nếu đi từ địa phương có nguy cơ bình thường đến địa phương có nguy cơ cao hơn, hành khách phải có kết quả xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh âm tính trong 72 giờ trước khi lên ô tô.
Thực hiện biện pháp phòng chống chống dịch của Bộ Y tế, không lên xe khi ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ.
nếu đi từ địa phương có nguy cơ bình thường đến địa phương có nguy cơ cao hơn hành khách phải có kết quả xét nghiệm pcr hoặc xét nghiệm nhanh âm tính trong bảy mươi hai giờ trước khi lên ô tô
Hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế. Địa phương nơi hành khách cư trú, lưu trú có trách nhiệm giám sát những người về theo quy định của Bộ Y tế và quy định cụ thể của từng địa phương, đảm bảo an toàn, tổ chức xét nghiệm vào ngày thứ hai kể từ khi hành khách từ vùng dịch về đến nơi cư trú. Bến xe, trạm dừng nghỉ xây dựng kế hoạch đón, trả hành khách đảm bảo an toàn, bố trí điểm khai báo y tế, quét.